Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ vẫn có mưa rào và rông trong 3 ngày tới.
Khi các hình thế gây mưa tồn tại, đặc biệt là từ ngày 23 thì mưa sẽ tăng hơn về diện và lượng.
Người dân tại đây cần đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm do mưa lớn gây ra.
Mưa tập trung nhiều vào chiều tối, đêm và sáng sớm, còn trưa chiều còn nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất lúc này phổ biến ở dưới mức là 33 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, những cơn mưa rào và rông.
Vẫn xuất hiện với thời gian mưa chủ yếu là về lúc chiều tối, đêm và sáng sớm.
Còn ban ngày thì mưa giảm, có nắng gián đoạn với nhiệt độ ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Do mưa kéo dài nên người dân cần đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét và xa lở đất đá ở khu vực vùng núi.
Ở Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nắng nóng còn xảy ra ở khu vực phía Nam đến ngày 23 tháng 8.
Sau đó thì giảm dần khi mưa xảy ra, cục bộ có mưa to ở các tỉnh thành.
Từ Thanh Hóa cho đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh.
Nhiệt độ có xu hướng giảm dần trong 3 ngày tới. Đến ngày 24 thì nhiệt độ cao nhất ở dưới mức là 35 độ.
Còn từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận, mưa cũng xảy ra rải rác.
Tại các tỉnh từ Bình Định cho đến Ninh Thuận và Bình Thuận vào lúc chiều tối, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Người dân cần đề phòng tố lốc trong cơn rông.
Về nhiệt độ thì có xu hướng giảm dần, từ ngày 24 nắng nóng trên diện rộng sẽ chấm dứt.
Với khu vực vùng cao của Tây Nguyên, trong 3 ngày tới sẽ chịu tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh.
Nên có mưa rông nhiều nơi với cường độ đạt cấp mưa vừa, mưa to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa rông chủ yếu xảy ra vào lúc chiều và tối.
Ban ngày mưa giảm nhưng trời vẫn nhiều mây nên nhiệt độ không cao, dao động ở mức là 27 đến 30 độ.
Còn với các tỉnh thành miền Nam, nơi chịu tác động mạnh mẽ nhất của đới gió Tây Nam.
Mưa rông cũng xuất hiện ở diện rộng, tập trung vào lúc chiều tối và đêm.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Do có mưa nên nhiệt độ ở mức thấp, ngày đêm ở dưới mức là 33 độ.